Các địa phương ghi nhận số nhiễm tích lũy cao trong đợt dịch này bao gồm.
Thành phố Hồ Chí Minh 362.493 ca, Bình Dương 193.235 ca, Đồng Nai 43.925 ca, Long An 31.425 ca và Tiền Giang 13.643 ca.
Về tình hình điều trị bệnh nhân covid mười chín, một số bệnh nhân khỏi bệnh.
Bệnh nhân được công bố khỏi bệnh trong ngày 24 tháng 9 là 12.371 ca.
Nâng tổng số ca được điều trị khỏi lên 505.859 ca.
Theo thống kê sơ bộ, số bệnh nhân nặng đang điều trị là 4.873 ca.
Trong đó thở oxy qua mặt nạ 2.946 ca, thở oxy dòng cao HFNC 1.016 ca.
Thở máy không xâm lấn 125 ca, thở máy xâm lấn 755 ca, ecmo 31 ca.
Về số bệnh nhân tử vong, trung bình số ca tử vong ghi nhận trong 7 ngày qua là 200.
Về tổng số ca tử vong do COVID-19 tại Việt Nam tính đến nay là 18.220 ca.
Chiếm tỷ lệ 2,5 so với tổng số ca mắc và cao hơn 0,4 điểm phần trăm so với tỷ lệ tử vong.
Do covid mười chín trên thế giới là hai một.
Về tình hình xét nghiệm, trong 24 giờ qua đã thực hiện được 176.138 xét nghiệm.
Cho 422.688 lượt người.
Số lượng xét nghiệm từ ngày 27 tháng 4 năm 2021 đến nay.
Đã thực hiện được 17 615 727 mẫu cho 50 727 67 lượt người.
Ngoại trưởng Mỹ Antony Blinken khẳng định chắc chắn tới đây Việt Nam và các nước.
Sẽ nhận thêm vaccine qua cơ chế COVAX.
Lãnh đạo công ty Pfizer cam kết triển khai nhanh thủ tục để Việt Nam mua lại vaccine từ Ba Lan.
Tiếp tục các hoạt động tại New York, Mỹ ngày 23 tháng 9.
Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc đã có các cuộc gặp tiếp xúc với nguyên thủ.
Lãnh đạo một số nước gặp.
Chủ tịch Thường trực Thượng viện Mỹ và đến thăm công ty Pfizer.
Tại cuộc trao đổi với Ngoại trưởng Mỹ Blinken.
Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc cảm ơn việc Mỹ đang là một trong những nước tài trợ vaccine phòng COVID-19 lớn nhất.
Cho các nước qua cơ chế tiếp cận vaccine COVID-19 toàn cầu COVAX.
Qua cơ chế này, Việt Nam đã nhận được 5 triệu liều vaccine ngừa covid mười chín.
Ông Blinken nhắc lại cam kết mới về đóng góp nửa tỷ liều vaccine của Tổng thống Joe Biden.
Tại hội nghị thượng đỉnh về COVID-19 ngày 22 tháng 9.
Với cam kết này, ông Blinken khẳng định chắc chắn tới đây Việt Nam.
Và các nước sẽ tiếp tục nhận được thêm vaccine qua cơ chế COVAX.
Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc khẳng định Việt Nam luôn coi Mỹ là một trong những đối tác quan trọng hàng đầu.
Trong đó, trụ cột chính của mối quan hệ là kinh tế, thương mại và đầu tư.
Chủ tịch nước cũng đề nghị sớm cụ thể hóa lộ trình để bàn giao sớm nhất vaccine cho trẻ em từ 12 đến 18 tuổi.
Và sớm hoàn tất thủ tục chấp thuận để các quốc gia khác, ví dụ Ba Lan.
Có thể nhanh chóng nhượng lại vaccine Pfizer cho Việt Nam.
Khi Việt Nam đạt được thỏa thuận mua lại vaccine Pfizer từ các nước này.
Phó Chủ tịch Pfizer Jonathan Slip cho biết, Pfizer luôn có quan hệ hợp tác tốt với Việt Nam.
Cam kết cung cấp cho Việt Nam trong năm nay đủ 31 triệu liều vaccine ngừa COVID-19 cho người lớn.
Đồng thời có 20 triệu liều vaccine cho trẻ em khi Pfizer có đủ dữ liệu về hiệu quả và tính an toàn.
Ngoài ra, ông Jonathan Phillips cũng đã ghi nhận đề nghị hợp tác sản xuất vaccine.
Và sẽ triển khai nhanh thủ tục để Việt Nam nhận vaccine của Ba Lan.
Pfizer hoan nghênh việc Mỹ lập văn phòng CDC khu vực ở Việt Nam vừa qua.
như chuyến thăm việt nam của phó chủ tịch
Phó Tổng thống Kamala Harris.
Điều này thể hiện sự tin tưởng của Mỹ với năng lực phòng chống dịch bệnh của Việt Nam.
Pfizer sẽ cùng với văn phòng này hợp tác chặt chẽ với Việt Nam trong nỗ lực phòng chống các loại dịch bệnh.
Theo thông tin từ Sở Y tế tp hcm, trong ngày 24 tháng 9.
Thành phố tiếp tục ghi nhận số ca mắc mới nhập bệnh viện thuộc tầng 2, tầng 3 ở mức khá cao, 3.591 người.
Tổng số ca bệnh đang điều trị tại bệnh viện tầng 23 đến nay là 40.504 người.
Trong bệnh viện tầng 3, số bệnh nhân nặng đang điều trị là 3.058 người.
Số bệnh nhân nặng cần hỗ trợ hô hấp là 6 689 người, chiếm tỷ lệ 16,5% so với tổng ca đang nằm viện.
Và 7 so với tổng số f.
Số ca đang thở máy xâm lấn là 868 người, chiếm tỷ lệ 2,1% so với tổng ca đang nằm viện, là 0,9% so với tổng số F.
Bên cạnh đó, toàn thành phố có 3 799 trẻ em dưới mười sáu tuổi đang điều trị covid mười chín.
Số phụ nữ mang thai là 301 người.
Tổng số ca tử vong tại thành phố tính từ ngày 1 tháng 1 đến 23 tháng 9 là 14.124 người.
Số người được công bố khỏi covid mười chín đến nay là 183 471 người.
Tiến sĩ bác sĩ Nguyễn Văn Vĩnh Châu, Phó Giám đốc Sở Y tế tp hcm cho biết.
Số ca tử vong tại thành phố có chiều hướng giảm so với giai đoạn trước đây.
Tuy nhiên con số này vẫn còn khá cao.
Tín hiệu tốt hơn là các bệnh nặng mới cần nhập viện gần đây đã giảm rất nhiều.
trong buổi họp báo thông tin về tình hình dịch covid mười chín tại thành phố chiều mười tám tháng chín
Tiến sĩ bác sĩ Nguyễn Văn Vĩnh Châu nhận định qua biểu đồ cho thấy.
Số ca tử vong đang có xu hướng giảm.
Tuy nhiên, số ca tử vong phản ánh một quá trình điều trị kéo dài từ lúc nhập viện.
diễn tiến nặng và hồi sức.
Hiện theo thống kê, số lượng bệnh nhân phải thở máy còn khá cao.
Ngành y tế đang cố gắng cứu chữa cho những trường hợp bệnh nhân nặng.
Hy vọng thời gian tới, số ca bệnh nặng giảm và giảm đáng kể, ông Châu nói.
Tiến sĩ Châu cho biết, chiến lược điều trị thời gian tới của thành phố.
Là tập trung vào quản lý f tại cộng đồng và tăng cường hệ thống điều trị các tầng.
Mục tiêu là đảm bảo f đang điều trị tại nhà được chăm sóc tốt, mau chóng hồi phục.
Trường hợp chuyển nặng được mau chóng nhập viện, đảm bảo điều trị hạn chế tử vong.
Bộ Y tế cho biết Molnupiravir là thuốc kháng virus chưa được cấp giấy đăng ký lưu hành.
Tại Việt Nam cũng như thế giới, Cục Khoa học Công nghệ và.
Đào tạo, Bộ Y tế vừa ban hành công văn gửi Sở Y tế tp hcm.
Trong đó, Phó Cục trưởng Nguyễn Ngô Quang cho biết, Bộ Y tế đã nhận được thông tin.
Về việc kinh doanh, quảng cáo, giao bán rộng rãi thuốc Monopiravir tại gói thuốc C.
Trong các gói thuốc dành cho f điều trị có kiểm soát tại nhà và cộng đồng.
Ở tp hcm với giá cao cho người dân.
Cục Khoa học, Công nghệ và Đào tạo đề nghị Sở Y tế tp hcm khẩn trương kiểm tra thông tin.
Về việc mua bán thuốc, hoạt động quản lý thuốc nghiên cứu tại các cơ sở y tế trực thuộc sở.
Đồng thời bảo đảm tuân thủ đề cương nghiên cứu và những hướng dẫn quy định hiện hành liên quan.
Việc này nhằm mục tiêu sử dụng thuốc an toàn, hiệu quả, bảo đảm quyền lợi của người bệnh.
Tránh việc các đối tượng xấu lợi dụng tình hình dịch bệnh để trục lợi.
Gây ảnh hưởng tiêu cực đến y tế xã hội, cũng như bảo đảm các quy định về việc quản lý thuốc nghiên cứu.
Văn bản của Bộ Y tế cũng cho biết thuốc này chưa được cấp giấy đăng ký lưu hành tại Việt Nam cũng như thế giới.
Monupiravir hiện được sử dụng miễn phí và có kiểm soát chặt chẽ trong chương trình đánh giá sử dụng thuốc kháng virus.
Có kiểm soát tại cộng đồng cho người mắc covid mười chín triệu chứng nhẹ ở tp hcm.
Tại quyết định số 4068 QĐ-BIT, Bộ Y tế giao Sở Y tế tp hcm chủ trì chịu trách nhiệm chỉ đạo quản lý.
Tổ chức nghiên cứu theo đúng đề cương được phê duyệt, quản lý chặt chẽ thuốc nghiên cứu theo đúng đề cương và các quy định hiện hành liên quan.
Sở Giao thông Vận tải tp hcm vừa gửi văn bản tới sở ngành và đơn vị về việc góp ý dự thảo phương án tổ chức giao thông từ ngày 1 tháng
Trong đó phương án đi lại của người dân ở các khu vực thành phố và người có nhu cầu đến tp hcm.
Theo Sở Giao thông Vận tải tp hcm, việc xây dựng phương án nhằm tạo điều kiện thuận lợi cho xe chở hàng hóa.
Và vận chuyển một số đối tượng cần thiết có nhu cầu lưu thông thường xuyên giữa tp hcm và các tỉnh để áp dụng từ ngày một tháng mười.
Về nguyên tắc tổ chức giao thông sau mùng 1 tháng 10, người ngồi trên xe phải đảm bảo các điều kiện được phép lưu thông của ngành y tế.
Tuân thủ quy định 5K, khai báo trên địa chỉ sứckhoẻ.dâncưquốcgia.gov.vn hoặc ứng dụng VNIT và đảm bảo các điều kiện phòng chống dịch theo quy định.
Đối với vận tải bằng xe ô tô, doanh nghiệp phải đảm bảo các điều kiện theo bộ tiêu chí đánh giá hoạt động giao thông vận tải an toàn trong công tác phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Theo dự thảo, việc tổ chức giao thông sau ngày 1 tháng 10 được chia thành 3 khu vực: phong tỏa, nguy cơ và bình thường mới. Mỗi khu vực có một quy định cụ thể.
Đối với khu phong tỏa, chỉ cho phép các loại xe sau được hoạt động: xe công vụ, xe chống dịch, xe chở hàng hóa, lương thực, thực phẩm, gas, dược phẩm, thiết bị y tế.
Thiết bị hỗ trợ ngành y tế, điện, nước, xe xử lý sự cố hệ thống hạ tầng đô thị, xe tăng lễ, xe vận chuyển có giấy phép, nhân viên y tế, người phục vụ phòng chống dịch.
Người kết thúc thời gian cách ly, người bệnh covid mười chín, người xuất viện về nơi cư trú.
Trường hợp khu vực phong tỏa có những tuyến đường liên quận lưu thông cắt ngang, bắt buộc có lộ trình cho tất cả các loại xe quá cảnh đi ngang qua.
Và không được dừng đỗ xe trên đoạn đường qua khu phong tỏa.
Đối với khu vực nguy cơ, ngoài các xe được phép hoạt động tại khu vực phong tỏa, bổ sung thêm shipper, xe chở hàng hóa, dịch vụ liên quan trực tiếp đến hoạt động ngân hàng và bổ trợ doanh nghiệp.
Như công chứng, luật sư, đăng kiểm, đăng ký giao dịch bảo đảm, chứng khoán, bưu chính viễn thông, dịch vụ hỗ trợ vận chuyển, phục vụ sản xuất, xuất nhập khẩu hàng hóa, khám chữa bệnh.
Về hoạt động hàng hóa, đối với khu vực nguy cơ, bình thường mới, xe tải nhẹ chở hàng hóa được phép hoạt động 24 trên 24 giờ cho đến khi có thông báo mới.
Xe tải nặng hoạt động theo quyết định số 23/2018 QĐ-UBND năm 2018.
Việc vận chuyển hàng hóa từ các điểm tập kết, trung chuyển hàng hóa và các điểm phân phối phải tuân thủ theo phương án điều phối của Sở Công Thương thành phố.
Ban quản lý khu chế xuất và khu công nghiệp theo thẩm quyền quản lý.
Về hoạt động vận tải khách, xe buýt, xe taxi, xe hợp đồng đến 9 chỗ, xe công nghệ, xe hợp đồng và xe du lịch phục vụ hoạt động du lịch được phép hoạt động với số lượng.
Tần suất hoạt động phù hợp với thực tế theo công bố của Sở Giao thông Vận tải và được kiểm soát thông qua mã QR.
Xe vận chuyển công nhân, chuyên gia phải được Sở Giao thông Vận tải cấp giấy nhận diện có mã QR thông qua các đơn vị đầu mối.
Cho phép trạm thu phí đường bộ hoạt động trở lại đối với khu vực bình thường mới.
Đối với đi lại giữa tp hcm và các tỉnh, tổ chức cho một số đối tượng có nhu cầu đi lại thường xuyên giữa thành phố và các tỉnh.
Như tạo điều kiện cho xe chở hàng hóa có mã qr đi đến thành phố và đi qua thành phố có mã qr.
Xe đưa rước công nhân, chuyên gia được hoạt động với điều kiện.
Người trên xe đã tiêm vaccine phòng covid mười chín mũi một đủ 14 ngày.
Sau khi tiêm hoặc đã khỏi bệnh covid mười chín, có xác nhận của cơ quan y tế, có kết quả xét nghiệm covid mười chín âm tính còn hiệu lực theo quy định.
Người dân từ các tỉnh vào tp hcm để khám chữa bệnh, ngoại trừ trường hợp cấp cứu.
Phải có giấy chứng nhận kết quả xét nghiệm âm tính với covid mười chín còn hiệu lực 72 giờ.
Đồng thời phải đảm bảo một trong các điều kiện: có giấy chuyển viện hoặc giấy hẹn tái khám.
Xác nhận của chính quyền địa phương, cấp phường, cấp xã về cho phép di chuyển đến thành phố để khám chữa bệnh.
Giấy xác nhận có thể hiện đầy đủ thông tin về người đi khám bệnh, người chạy xe và phương tiện.
Về hoạt động đi đến sân bay Tân Sơn Nhất, thực hiện theo hướng dẫn của Bộ Giao thông Vận tải đã công bố trước đó.
Sau 100 ngày đồng hành cùng người dân khó khăn do dịch bệnh COVID-19 tại tp hcm.
Tập đoàn Masterise đã hỗ trợ 10.000 người lao động mất việc, không có thu nhập trong thời gian giãn cách xã hội.
Thông qua chương trình Giữ tổ ấm giữa đại dịch.
Ngay từ giữa tháng 7, tập đoàn Masterise đã triển khai chương trình Giữ tổ ấm giữa đại dịch.
đây là hoạt động hỗ trợ chi phí thuê nhà cho hơn mười đồng
tập đoàn masterize đã hỗ trợ mười người lao động mất thu nhập do covid mười chín
Số tiền trọ trung bình tại các xóm trọ tại tp hcm giao động từ 2 đến 2,5 triệu đồng mỗi tháng.
Dù đã được chủ nhà hỗ trợ giảm 500 đồng, tiền nhà vẫn là một gánh nặng lớn với người lao động giữa tâm dịch.
Chương trình do Masterise Group và Thành đoàn Tp Hcm phối hợp thực hiện đã góp phần hỗ trợ các lao động khó khăn vượt qua đại dịch.
Chị Nguyễn Thị Xuân Diễm, 40 tuổi, ngụ tại phường Tân Tạo, quận Bình Tân cho biết.
Vợ chồng chị đều là công nhân bị mất việc vì Covid 19.
Nhiều tháng qua, gia đình chị không còn thu nhập nên đành gửi con lớn về quê nhờ cậy ông bà.
Còn vợ chồng chị và con út trụ lại thành phố tìm kiếm công việc làm thêm, sống tạm bợ chờ ngày dịch qua.
Với gia đình chị Diễm, những phần quà và hỗ trợ từ giữ tổ ấm giữa đại dịch là bằng chứng giúp chị vững tin rằng.
Trong cuộc chiến này, không ai bị bỏ lại phía sau.
Trong mùa dịch, công ty gặp không ít khó khăn nhưng vẫn hỗ trợ gia đình.
Tôi rất biết ơn và xúc động, chị Diễm tâm sự.
Sáng 24 tháng 9, Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Sóc Trăng cử lực lượng dẫn đường cho hai đoàn người từ thành phố Hồ Chí Minh.
Và các tỉnh phía Nam tự ý về quê bằng xe máy.
Những người này được cảnh sát giao thông công an tỉnh Hậu Giang đón về từ khu vực giáp xanh Cần Thơ.
Rồi bàn giao cho cảnh sát giao thông Sóc Trăng tại chốt cửa ngõ vào tỉnh này.
Đoàn đầu tiên có 48 xe máy, chở theo 104 người.
19 trẻ em di chuyển thẳng vào khu cách ly tập trung của xã Tuân Tức, huyện Thạnh Trị.
Đoàn thứ hai có 22 xe máy, 42 người, được cảnh sát giao thông dẫn đường vào khu cách ly tập trung xã Thạnh Phú, huyện Mỹ Xuyên.
Theo lãnh đạo phòng cảnh sát giao thông Sóc Trăng, 146 người về quê sáng nay có hộ khẩu thường trú.
Tại nhiều huyện thị và thành phố của tỉnh này.
Sau khi hoàn thành thời gian cách ly tập trung, cơ quan chức năng tiếp tục đưa họ về gia đình để cách ly tại nhà.
Chủ tịch ubnd tỉnh Bạc Liêu Phạm Văn Thiều cho biết.
Tỉnh này đã đón 31 người từ tp hcm và các tỉnh phía Nam về quê bằng xe máy.
Nhóm này bị kẹt tại chốt cửa ngõ của tỉnh Hậu Giang vào chiều 23 tháng 9.
Tại Cà Mau, Phó Chủ tịch Ubnd tỉnh Trần Hồng Quân cho biết.
2 ngày qua, có trên 50 công dân tỉnh này từ nhiều tỉnh thành trở về quê.
Trong đó có nhiều người kẹt lại tại các địa phương áp dụng chỉ thị mười sáu.
Khi các tỉnh thành này nới lỏng giãn cách, người dân đã dùng xe máy về quê Cà Mau để tránh dịch covid mười chín.
Thưa quý vị.
Những thông tin mới nhất liên quan đến dịch bệnh COVID-19 sẽ được báo Sức khỏe và Đời sống liên tục cập nhật.
Và quý vị hãy nhớ rằng trong hoàn cảnh này, cập nhật liên tục thông tin, lắng nghe cảnh báo từ Bộ Y tế và cơ quan chức năng để bảo vệ chính bạn và cộng đồng.
Để xây dựng và phát triển kênh, chúng tôi rất mong nhận được ý kiến đóng góp của tất cả cộng đồng.
Hãy like, subscribe, bấm chuông để theo dõi những video tiếp theo của báo Sức khỏe và Đời sống.
còn bây giờ xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại